Thưa quý vị, Bộ Y tế đang triển khai đồng bộ chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 12 tuổi ở khắp các tỉnh thành.
Dưới đây là một số triệu chứng mà trẻ từ 5 đến 12 tuổi có thể gặp sau khi tiêm vaccine COVID-19 và cách xử trí mà phụ huynh cần lưu ý.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi chi tiết.
Trẻ sốt sau khi tiêm vaccine COVID-19.
Sau khi tiêm, trẻ có thể sốt nhưng đa số là mức độ nhẹ.
Ở mức độ này, cha mẹ hạn chế lạm dụng hạ sốt và kháng sinh, vì sốt là biểu hiện của cơ thể chống lại các tác nhân lạ.
Ở đây là vaccine để sinh ra kháng thể.
Sau này khi con gặp một tác nhân tương tự, cơ thể quen và kháng thể có sẵn này sẽ được huy động để tiêu diệt virus.
Lưu ý, nếu trẻ không sốt không có nghĩa là vaccine không có tác dụng, mà do cơ thể trẻ phản ứng khác nhau với tác nhân gây ra sốt.
Nếu trẻ sốt cao trên 38,6 độ C mới sử dụng thuốc hạ sốt.
Đau tại vị trí tiêm.
Tại chỗ tiêm sẽ sưng đau nhẹ, phụ huynh chỉ cần chườm ấm, massage nhẹ nhàng vùng tiêm.
Nếu sưng nóng đỏ kèm theo hóa mủ khoảng 3 đến 5 ngày, cha mẹ cần quan sát, chụp lại gửi bác sĩ để kiểm tra có áp xe vùng tiêm hay không.
Sưng hạch ở nách.
Trẻ có thể bị sưng hạch ở nách cùng bên với vị trí tiêm.
Một số trường hợp sưng hạch bạch huyết khác ở cổ, trên xương đòn.
Đây là hạch phản ứng viêm, sờ sẽ mềm, sưng đau, hạch sẽ tự hết sau vài ngày.
Nên phụ huynh cũng không cần quá lo lắng.
Đau đầu, đau cơ khớp, buồn nôn.
Các triệu chứng này khá hiếm gặp.
Tuy nhiên, trong khoảng thời gian sau tiêm 30 phút, phụ huynh nên quan sát các biểu hiện này, kịp thời báo bác sĩ.
Ngoài ra ở nhà, cha mẹ nên cho trẻ uống orezon và nước ép hoa quả để bù dịch.
Thường xảy ra sau tiêm, thậm chí 24 tiếng sau tiêm.
Biểu hiện ở trẻ là phát ban, ngứa, buồn nôn, nôn, phù mí mắt, phù mặt, tay chân, nặng hơn là khó thở, loạn nhịp tim.
Phụ huynh cần quan sát để báo bác sĩ ngay khi có biểu hiện.
Viêm cơ tim tỷ lệ rất thấp.
Biểu hiện sau khi tiêm vaccine về trong 3 ngày, con đau ngực trái và đau lan lên cổ, vai trái, cánh tay.
Thì phụ huynh cần đưa trẻ nhập viện để siêu âm tim và làm các men tim đánh giá tổn thương cơ tim.
Vâng thưa quý vị, hy vọng những lưu ý vừa rồi là kiến thức bổ ích đối với bậc phụ huynh.
Để có thể xử trí nhanh và điều trị kịp thời cho trẻ khi gặp các tình huống tương tự.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo